Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý trên thế giới.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cảnh báo đại dịch COVID-19 sẽ không chấm dứt với biến thể Omicron.
Và nước này sẽ phải chuẩn bị cho nguy cơ xuất hiện thêm nhiều biến thể khác của virus SARS-CoV-2 trong năm nay.
Trong bài phát biểu được phát trực tiếp trước Quốc hội, bà Ardern nhấn mạnh.
Giới chuyên gia nhận định Omicron sẽ không phải là biến thể cuối cùng mà thế giới phải đối mặt trong năm hai nghìn.
Do đó, New Zealand cần phải chuẩn bị để ứng phó với các biến thể mới.
Nhờ các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt mà chính phủ của bà Ardern đã thực thi trong suốt 2 năm qua.
Tỷ lệ lây nhiễm và tử vong vì COVID-19 tại New Zealand vẫn đang được giữ ở mức thấp.
Với dân số khoảng 5 triệu người, New Zealand cho đến nay mới có khoảng 18.000 ca bệnh được xác nhận.
Và 53 trường hợp tử vong.
Hiện nước này vẫn đóng cửa với thế giới, trong khi các biện pháp hạn chế cũng gây thiệt hại.
Cho các doanh nghiệp phụ thuộc vào khách du lịch quốc tế.
Tuy nhiên, vào tuần trước, chính phủ New Zealand cho biết sẽ mở cửa lại biên giới quốc gia.
Theo từng giai đoạn vào tháng 10 tới đây, tùy thuộc vào diễn biến dịch bệnh.
Hiện số ca nhiễm biến thể mới Omicron đang tăng đều đặn kể từ khi một số biện pháp giãn cách xã hội.
Được nới lỏng gần đây.
New Zealand ghi nhận số ca nhiễm mới trong ngày cao nhất.
Từ trước đến nay với 243 ca vào ngày 5 tháng 2 vừa qua.
Thủ tướng Ardern dự báo lan sóng Omicron ở nước này có thể đạt đỉnh vào tháng 3 tới.
Với số ca mắc mới trong ngày giao động từ 10 đến 30 ca.
Ông Nabarro lưu ý rằng COVID-19 là một virus mới và chúng ta phải xem nó như một thứ có đầy những bất ngờ.
Rất quậy phá và khá tinh ranh.
Vì vậy, mặc dù đã có thể nhìn thấy kết thúc, chuyên gia này thận trọng cho rằng.
Vẫn chưa rõ bao lâu mới chấm dứt đại dịch, vẫn chưa rõ các khó khăn có thể xuất hiện trên đường thoát khỏi đại dịch.
Ông Nabarro chỉ trích các lãnh đạo thế giới đang xem nhẹ đại dịch.
Ông nhấn mạnh rằng giới lãnh đạo không nên nói COVID-19 giống cúm mùa hoặc cho rằng nó đột nhiên yếu đi.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid đã phát biểu rằng có thể xem nhiễm COVID-19 như bị cúm.
Bình luận về việc này, ông Nabarro nói: "Tôi cứ thắc mắc, có điều gì những người đưa ra những dự đoán kinh ngạc này biết được?
Mà tôi và các đồng nghiệp ở WHO chưa biết.
Các tuyên bố của ông Nabarro dường như trái ngược với phát biểu của giám đốc khu vực châu Âu WHO Hans Kluge.
Trong đó, ông Clark dự đoán châu Âu đang tiến đến kết thúc của đại dịch COVID-19 vì biến thể Omicron nhẹ hơn các biến thể trước đó.
Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật của Tổ chức Y tế Thế giới, cho biết: "Chúng tôi lo ngại biến chủng tiếp theo sẽ dễ lây lan hơn."
Vì nó phải vượt qua các biến chủng đang lưu hành.
Câu hỏi lớn là liệu các biến chủng trong tương lai có gây bệnh.
Nặng hơn hay không.
Khoảng 21 triệu ca COVID-19 được báo cáo cho WHO tuần trước.
Mức tăng kỷ lục toàn cầu về ca nhiễm hàng tuần do biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng.
Omicron dường như ít độc lực hơn so với các chủng trước đó.
Nhưng lây lan nhanh dẫn đến số lượng lớn ca nhiễm đang đè nặng lên các hệ thống bệnh viện trên toàn thế giới.
Kerkhove cảnh báo, không nên hoàn toàn tin tưởng vào giả thuyết virus sẽ tiếp tục biến đổi thành các chủng nhẹ hơn.
Khiến mọi người ít đổ bệnh hơn các biến chủng trước đó.
Không có gì đảm bảo điều đó.
Chúng ta hy vọng tình huống này sẽ xảy ra, nhưng không có gì đảm bảo và chúng ta không thể tin tưởng vào điều đó.
Lưu ý rằng mọi người nên chú ý đến các biện pháp an toàn công cộng trong thời gian chờ đợi.
Hơn nữa, biến chủng mới có thể tăng khả năng né vaccine, khiến cho các loại vaccine hiện có kém hiệu quả hơn.
Pfizer BioNTech vào hôm 25 tháng 1 bắt đầu thử nghiệm vaccine đặc trị Omicron.
Vì lo ngại mũi tiêm hiện tại không thể ngăn lây nhiễm và ca nhẹ.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ tuần trước.
Công bố nghiên cứu cho thấy mũi tăng cường Pfizer hiệu quả 90% trong ngăn ngừa nhập viện do Omicron sau 14 ngày.
WHO cho biết Omicron dường như đã đạt đỉnh ở một số quốc gia, nhưng tiếp tục lây lan ở nhiều nước khác.
Van Kerkhove nói, mọi người sẽ không cần phải đeo khẩu trang và duy trì khoảng cách mãi.
Nhưng hiện tại chúng ta cần tiếp tục thực hiện điều này.
Tiến sĩ Mike Ryan, giám đốc các chương trình khẩn cấp của WHO cho biết.
Virus sẽ tiếp tục phát triển trước khi lắng xuống.
Ông hy vọng virus sẽ lắng xuống mức độ lây truyền thấp.
Có thể trở nên theo mùa hoặc chỉ ảnh hưởng đến các nhóm dễ bị tổn thương.
Tuy nhiên, vấn đề là COVID-19 không thể đoán trước được.
Thực tế chứng minh virus mang đến một số bất ngờ khó chịu.
Đồng thời kêu gọi quan chức y tế thế giới tiếp tục theo dõi COVID-19.
Và sẵn sàng ứng phó để ngăn biến chủng mới gây thêm bất kỳ thiệt hại nào.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Tuyên bố hôm ngày 24 tháng 1.
Chúng ta có thể chấm dứt tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu do COVID-19.
Và chúng ta có thể làm điều đó trong năm nay.
Theo ông Tedros, để đạt được kịch bản trên, các quốc gia cần phải nỗ lực hơn nữa.
Nhằm đảm bảo quyền tiếp cận công bằng với vaccine covid mười chín và thuốc điều trị.
Đồng thời theo dõi virus và các biến chủng mới và duy trì các biện pháp hạn chế.
Trong nhiều tháng qua, WHO đã kêu gọi các quốc gia hành động nhiều hơn nữa.
Để đẩy nhanh việc phân phối vaccine ở các nước nghèo hơn.
Kêu gọi tất cả quốc gia tiêm vaccine cho ít nhất 70% dân số vào giữa năm nay.
Ông Tedros cho biết một nửa trong số 194 quốc gia thành viên của WHO.
Không đạt mục tiêu tiêm vaccine cho 40% dân số vào cuối năm 2021.
Và 85% người dân ở châu Phi vẫn chưa được tiêm mũi vaccine nào.
Chúng ta không thể chấm dứt giai đoạn khẩn cấp của đại dịch trừ khi chúng ta thu hẹp khoảng cách này.
Tuần trước trung bình cứ 3 giây lại có 100 ca nhiễm mới.
Và cứ 12 giây lại có người chết vì Covid-19.
Đại dịch COVID-19 đã khiến hơn 5,5 triệu người thiệt mạng.
Kể từ khi xuất hiện lần đầu tiên vào cuối năm 2019.
Và số ca nhiễm đã tăng lên mức kỷ lục do biến chủng Omicron mới.
Kể từ khi Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi cách đây 9 tuần.
80 triệu ca nhiễm mới đã được ghi nhận, nhiều hơn toàn bộ số ca trong năm 2020.
Người đứng đầu WHO cho biết thế giới cần học cách sống chung với COVID-19.
Ông Tedros nhấn mạnh.
Rất nguy hiểm khi cho rằng Omicron sẽ là biến chủng cuối cùng.
Hoặc là biến chủng kết thúc đại dịch.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi vào tháng 11 năm ngoái.
Và hiện đã lan ra hơn 150 quốc gia trên thế giới.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng Omicron dường như gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Với những người đã tiêm chủng.
Điều này làm dấy lên hy vọng rằng COVID-19 bắt đầu chuyển từ giai đoạn đại dịch.
Sang giai đoạn bệnh đặc hữu có thể kiểm soát được như bệnh cúm mùa mà không gây ra mối đe dọa.
Hay làm gián đoạn các hoạt động kinh tế xã hội.
Quý vị và các bạn thân mến, một nghiên cứu tại Anh mới đây cho thấy.
Biến thể phụ BA.2 lây lan còn mạnh hơn Omicron.
Tuy nhiên, các nhà khoa học vẫn khẳng định các liều tăng cường vaccine COVID-19 vẫn hiệu quả.
Hãng Bloomberg đưa tin nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA cho thấy.
Biến thể phụ BA.2 có mức lây lan mạnh hơn Omicron.
Tuy vậy, việc tiêm vaccine bổ sung.
Vẫn là tấm chắn hiệu quả.
Dữ liệu từ việc truy vết tiếp xúc cho thấy biến thể phụ này lây lan thường xuyên hơn trong môi trường.
Gia đình ở mức 13,4% so với 10,3% của Omicron. Dù có bằng chứng về mức lây nhiễm cao hơn.
Biến thể phụ này vẫn chưa sớm trở thành biến thể vượt trội tại Anh.
BA.2 hiện chưa được xếp vào nhóm biến thể gây lo ngại như Omicron và Delta.
Dù cơ quan chức năng đang theo dõi sát sao.
Omicron vẫn là biến thể với số ca cao nhất.
Với 231.025 ca nhiễm tại Anh trong tuần tính đến ngày 26 tháng 1.
Trong cùng thời gian đó, Anh ghi nhận thêm 1.993 ca nhiễm BA.2.
UKHSA dẫn lời, giờ đây chúng ta biết rằng BA.2 có tỷ lệ lây nhiễm tăng và có thể thấy tại khắp.
Các vùng ở Anh. Dù số ca nhập viện và tử vong vẫn thấp, các ca vẫn cao ở một số khu vực và nhóm.
Tuổi. Nên điều quan trọng là cần tiếp tục hành động thận trọng khi các quy định giới hạn được dỡ bỏ.
Hiện cơ quan này chưa đưa ra dữ liệu về mức độ gây bệnh của biến thể phụ BA.2.
Nhưng đang tiến hành các xét nghiệm. Dữ liệu ban đầu cho thấy các vaccine có hiệu quả tương.
Tự nhau đối với cả BA.2 lẫn Omicron. Tổ chức Y tế Thế giới đã đề nghị cơ quan chức năng.
Theo dõi sát sao BA.2 khi biến thể phụ này lây lan trên thế giới. Biến thể phụ này được cho là đang.
Lây lan tại ít nhất 40 nước, trong đó có Anh, Đan Mạch, Singapore, Ấn Độ và Thụy Điển.